Tại Trà Vinh, Tỉnh ủy Trà Vinh và Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị đánh giá về kết quả hợp tác phát triển giữa hai tỉnh thời gian qua và xây dựng chương trình hợp tác trong tương lai.
Theo đó, doanh nghiệp của hai địa phương đã ký kết 15 bản ghi nhớ về cung ứng các sản phẩm, về công tác an sinh xã hội.
Hà Nội đã ủng hộ quỹ vì người nghèo cho tỉnh Trà Vinh với số tiền 8 tỷ đồng, hỗ trợ 10 tỷ đồng cho Trà Vinh xây dựng trường học tại huyện Cầu Kè.
Và đóng góp ủng hộ cho tỉnh hơn 10 tỷ đồng qua các kỳ vận động an sinh xã hội của tỉnh Trà Vinh.
Trà Vinh cũng mong muốn được sự hỗ trợ của Hà Nội về kết nối cung cầu hàng hóa, học tập các mô hình sản xuất công nghệ cao, hỗ trợ kết nối du lịch, chia sẻ học tập về cải cách thủ tục hành chính, xây dựng chính quyền điện tử.